Liên quan đến sự cố triều cường gây vỡ bờ bao nội đồng, buộc phải sơ tán dân có nhà bị ngập nước tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Đến 9 giờ sáng ngày hôm nay 17 tháng 10, công tác khắc phục đã cơ bản hoàn tất.
Chính quyền địa phương đã gia cố lại bờ bao, chủ động ứng phó với tình hình triều cường đạt đỉnh vào hôm nay.
Được biết, hơn 100 cán bộ chiến sĩ cứu nạn cứu hộ, dân quân, dân phòng của địa phương đã túc trực thâu đêm.
Cùng với nhiều phương tiện máy xúc nỗ lực xử lý sự cố vỡ bờ bao.
Sáng nay, 5 mét trong số 20 mét cuối cùng cũng đã được đóng cừ tràm, gia cố đất đá.
Tình trạng triều cường tràn gây ngập nhiều nhà dân đã được xử lý hiệu quả.
Đối với hơn 40 hộ dân bị ảnh hưởng bởi sự cố, ngay trong đêm ngày 16 tháng 10.
Sau khi bơm nước ra khỏi nhà, người dân đã được cung cấp điện trở về với sinh hoạt bình thường.
Đối với các hộ ngập nặng, chiều nay, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi và hỗ trợ mỗi hộ 1 triệu đồng.
Đến thời điểm này, Trung tâm chống ngập và Công ty Thủy lợi Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã khắc phục.
Xong sự cố hỏng hệ thống điều khiển van ngăn triều tại trạm điều tiết khu vực sông lớn Đá Hàn.
Để chủ động ứng phó với các diễn biến của cao điểm triều cường.